Và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, liên quan đến vụ hỗn chiến đánh chém nhau gây hậu quả chết người xảy ra tại thành phố Quy Nhơn của tỉnh Bình Định, vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tiếp tục bắt tạm giam thêm một đối tượng để phục vụ cho công tác điều tra. Đối tượng là Lê Văn Nghĩa, sinh năm 1994, trú tại phường Nhơn Phú, thành phố Quy Nhơn. Vào thời điểm xảy ra vụ hỗn chiến là 0 giờ sáng ngày 16 tháng 5, Nghĩa
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quan đến vụ việc này và đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật. Một đối tượng ngáo đá cầm dao lên cao tốc Hạ Long Hải Phòng hung hăng đe dọa chém người và các phương tiện lưu thông.
Vừa bị công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh khống chế đưa về trụ sở.
Đối tượng là Nguyễn Ích Huỳnh, sinh năm 1989, trú tại Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 18 tháng 5, Công an thị xã Quảng Yên nhận được tin báo.
Tại khu vực đường cao tốc thuộc địa phận xã Tiền An, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Xuất hiện một đối tượng nam giới mặc áo đen cầm dao dọa các phương tiện lưu thông trên đường cao tốc Hạ Long Hải Phòng.
Nhận được tin báo, công an thị xã Quảng Yên nhanh chóng đến hiện trường, phối hợp cùng với công an xã Tiền An.
Ngăn chặn hành vi nguy hiểm của đối tượng.
Tuy nhiên, khi phát hiện lực lượng công an, đối tượng đã chống đối quyết liệt.
Thậm chí còn trèo lên nóc một chiếc xe tải cố thủ.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày thì khống chế được đối tượng.
Trong quá trình khống chế đối tượng, một công an xã đã bị đối tượng gây thương tích.
Hiện đang được điều trị tại trung tâm y tế thị xã Quảng Yên.
Kết quả xét nghiệm nhanh cho thấy đối tượng dương tính với chất ma túy.
Lập ra nhiều đường dây hụi khống để lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 3,2 tỷ đồng.
Trần Thị Bé, trú tại phường Vĩnh Thông, thành phố Rạch Giá, Kiên Giang đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Tuyên phạt 18 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và buộc hoàn trả cho các bị hại số tiền trên 2,3 tỷ đồng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, Bé bắt đầu làm chủ hụi từ năm 2016 đến năm 2017.
Bẽ đã lập ra tổng cộng 8 dây hụi.
Trong thời gian làm chủ hụi, một số hụi viên hốt hụi nhưng không đóng lại tiền.
Do sợ mất uy tín và để có tiền tiếp tục duy trì hoạt động, bé đã mở ra hai dây hụi khống để bán cho các hụi viên.
Đến ngày 3 tháng 1 năm hai nghìn.
Bé tuyên bố vỡ hụi và chiếm đoạt của 45 người số tiền trên 3,2 tỷ đồng.
Trong quá trình bị điều tra truy tố, bị cáo Bé đã khắc phục hậu quả cho các nạn nhân số tiền hơn 800 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 5 bị cáo gồm Nguyễn Đình Quân.
Nguyễn Văn Khánh, Bùi Quốc Định, Lê Quốc Việt và Hoàng Văn Tuấn cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk về hai tội.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, Nguyễn Văn Quân làm nghề kinh doanh dịch vụ cho thuê xe ô tô tự lái tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Và có thuê Khánh, Định, Việt, Tuấn làm nhân viên.
Tháng 8 năm 2016, Quân có quen biết với anh Nguyễn Đức Hảo ở phường Ia Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Cùng làm nghề kinh doanh cho thuê xe ô tô tự lái.
Sau đó Quân đã thuê xe của anh Hào về cho người khác thuê lại với giá cao hơn để hưởng chênh lệch.
Lúc đầu Quân luôn trả xe và tiền thuê xe cho anh Hào đầy đủ.
Tuy nhiên, từ tháng 1 đến tháng 3 năm 2017, Quân đã thuê ba chiếc xe ô tô của anh Hào.
Rồi cùng với bốn người còn lại thuê một đối tượng tên Hùng chưa rõ danh tính làm giả giấy tờ xe.
Sau đó cả nhóm đưa ba chiếc xe ô tô đi cầm cố được 1 tỷ 260 triệu đồng.
Số tiền trên cả năm bị cáo đã chia nhau tiêu xài cá nhân.
Ngoài ra Quân còn một mình làm giả giấy tờ chiếm đoạt của bà Nguyễn Thị Mai.
trú tại thành phố Buôn Ma Thuột một chiếc xe ô tô.
Sau đó đem đi cầm cố lấy trên 305 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Đình Quân 22 năm 6 tháng tù giam.
Nguyễn Văn Khánh 18 năm tù giam, Bùi Quốc Định 16 năm 6 tháng tù giam.
Lê Quốc Việt 16 năm tù giam và Hoàng Văn Tuấn 8 năm tù giam cùng về hai tội.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Thưa quý vị và các bạn, cũng như các tỉnh thành miền Trung, Đà Nẵng đang bắt đầu vào những ngày nắng nóng gay gắt.
Hơn 15.000 hecta rừng thông và rừng trồng ở Hải Vân, Sơn Trà, Bà Nà, Núi Chúa.
Đang đối mặt với nguy cơ xảy ra cháy rất cao, hiện đang ở cấp độ 4.
Để chủ động phòng chống, Ban chỉ đạo phòng chống cháy rừng thành phố Đà Nẵng đã tích cực triển khai.
Các phương án ứng phó và xử lý kịp thời khi có tình huống cháy rừng xảy ra.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến công tác tuyên truyền ở khu vực dân cư sinh sống ven rừng và vùng giáp ranh.
Là một hộ dân sinh sống và phát triển kinh tế trên diện tích đất giao khoán.
Dưới chân bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng. Anh Nguyễn Quang Biên cùng nhiều thành viên khác.
Từ nhiều năm nay đã trở thành cánh tay hỗ trợ đắc lực cho lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Hạt kiểm lâm mỗi khi có sự cố cháy rừng xảy ra.
Từ bản cam kết bảo vệ rừng, mỗi nhóm hộ đã phát huy vai trò tuần tra kiểm soát.
Nhắc nhở du khách nâng cao ý thức bảo vệ rừng.
Nhất là trong thời điểm nắng nóng hiện nay. Bác Hồ nói rừng là vàng mà. Bây giờ ở Đà Nẵng đây là.
Không phải là khu bảo tồn nữa mà còn là phổi của thành phố. Cho nên là mỗi người dân thì như anh ấy ít học thì cũng có ý thức được là đây là trách nhiệm dù rất nhỏ thôi nhưng mà ai ai cũng có cái trách nhiệm để bảo vệ rừng. Ngoài việc tăng cường công tác tuyên truyền đến hộ dân, khách du lịch khi tham quan bán đảo.
Lực lượng chức năng còn thường xuyên tuần tra rà soát, khoanh vùng các địa điểm dễ phát sinh đám cháy.
Và lên kế hoạch bố trí các điểm chốt chặn, đặc biệt nâng cao năng lực của tổ phản ứng nhanh.
Để kịp thời dập tắt điểm cháy nhỏ, hạn chế nguy cơ cháy lan, cháy lớn.
Khi anh em đi tuần mà gặp những trường hợp cháy xảy ra thì trước mắt là phải sử dụng lực lượng tại chỗ.
Anh em là có dụng cụ là rửa, rồi là máy thổi, là dập tắt đám cháy.
Khẩn trương, nếu như mà không thể dập tắt được thì điện cho cứu hỏa và các lực lượng liên quan phối hợp để khống chế đám cháy kịp thời.
Tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục đến du khách khi tham quan du lịch và đi trên bán đảo Thiên Trà thì tuyệt đối là không dùng cái nguồn lửa.
Thứ hai nữa là khi mà xử lý thực bì thì người dân phải có báo cáo văn bản cụ thể xin kiểm lâm phép điểm lâm địa bàn.
Sau đó lên địa bàn tham mưu cho Ủy ban nhân phường Thọ Quang.
Kiểm tra cụ thể như thế.
Nào, hiện trạng đó như thế nào rồi mới được cho phép.
Nhưng mà khi dự báo cấp rừng bắt đầu là cấp 2, cấp 3 thì đã là không tuyệt đối không cho xử lý thực bì.
Theo đánh giá của Cục Kiểm lâm thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Đà Nẵng là một trong bảy địa phương của miền Trung có cháy rừng ở cấp 4, cấp nguy hiểm.
Vì vậy khi xuất hiện cháy tại một cánh rừng thì sẽ nhanh chóng bắt lửa và lan nhanh sang các khu vực lân cận.
Nên công tác phòng ngừa là rất quan trọng.
bên cạnh đó bang
Bên cạnh đó, Ban chỉ đạo phòng chống cháy rừng thành phố Đà Nẵng cũng yêu cầu người dân không nên tự ý đốt thực bì khi không có sự đồng ý của cơ quan chức năng để ngăn ngừa nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý.
Thưa quý vị và các bạn, theo thông tin từ Bộ Y tế, đến 6 giờ ngày 20 tháng 5, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Như vậy, tính từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 đến 6 giờ ngày 20 tháng 5, Việt Nam đã bước sang ngày thứ 34 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tổng số mắc tại nước ta vẫn là 324. Hiện có tổng cộng 184 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Về tình hình sức khỏe của bệnh nhân nặng 91 nam phi công người Anh đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm.
Hiện tại thì tình trạng sức khỏe của bệnh nhân đã có dấu hiệu cải thiện.
Bệnh nhân đã 5 lần liên tiếp xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2. Tuy nhiên thì bệnh nhân vẫn chưa đủ điều kiện để ghép phổi.
thưa quý vị trong các ngày mười chín và hai mươi tháng năm năm hai nghìn hai mươi bệnh nhân đã có dấu hiệu cải thiện
Tháng 5 năm 2020, các cơ quan chức năng của Việt Nam, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Ấn Độ.
Và hãng hàng không quốc gia Việt Nam đã phối hợp với các cơ quan chức năng Ấn Độ đưa về nước an toàn gần 340 công dân Việt Nam.
Hành khách trên chuyến bay bao gồm trẻ em dưới 18 tuổi, người cao tuổi, người ốm đau, phụ nữ có thai.
Du học sinh không có nơi lưu trú do trường học và ký túc xá đóng cửa.
Nhiều tăng ni Phật tử tham gia khóa tu ở các viện Phật giáo.
Tại Ấn Độ, người đi du lịch bị kẹt lại, người lao động hết hạn thị thực và hợp đồng lao động.
Trong suốt chuyến bay, hành khách và toàn bộ tổ bay chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh, vệ sinh dịch tễ.
Tất cả các hành khách cũng đã được cách ly và kiểm tra y tế theo quy định khi máy bay hạ cánh xuống sân bay quốc tế Cần Thơ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hà Thị Diều, sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Hoa, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, về tội mua bán phụ nữ và mua bán trẻ em.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thanh Hiền, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại tổ 21 phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, về tội mua bán phụ nữ.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Khắc Duy, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại tổ 26, phường Minh Xuân, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và văn phòng cơ.
Quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.